Là một trong những công trình sử dụng vốn vay của chính phủ Nhật Bản và Ngân hàng Thế giới.
Đây là một trong những công trình được giám sát chặt chẽ về chất lượng.
Bảo đảm đúng yêu cầu kỹ thuật do nhà tài trợ đưa ra.
Đến thời điểm này, toàn gói thầu số 2 đạt hơn 82% tiến độ.
Trong đó, Trường Sơn là nhà thầu bảo đảm đạt và vượt các mục tiêu kế hoạch đề ra.
Đây là nhà thầu tiên phong thảm bê tông nhựa trên toàn tuyến giữa cao tốc Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Đặc biệt là đoạn đầu tuyến km 8, km 9+619 của Trường Sơn đã thi công xong lớp bê tông nhựa hạ trung.
Đạt 800 mét khối bê tông nhựa hạt mịn C12.5 phải tuyến.
Đoạn nút giao Mỹ Sơn hoàn thành hạng mục dỡ tải, triển khai thi công cấp phối đá dăm, mặt đường bê tông.
Thời gian qua, các đơn vị thi công nỗ lực vượt qua áp lực thời tiết.
Vướng mắc mặt bằng, khan hiếm nguồn vật liệu, với tinh thần vượt nắng thắng mưa.
Tập trung và linh hoạt tối đa các giải pháp thi công đạt hiệu quả.
Vì vậy, cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi gói 2 là điểm sáng thi công toàn tuyến.
Không đánh đổi cái tiến độ lấy cái việc mà kém chất lượng và không an toàn.
Các đội ngũ thi công và điều hành thi công trên công trường.
Luôn có được trang bị các công tác bảo hộ lao động.
Đặc biệt là cái việc mà thi công trên cao.
Đơn vị cũng có tổ chức tập huấn về công tác an toàn tại công trường.
Và cấp chứng chỉ cho các cán bộ điều hành.
Cũng như là các lực lượng tham gia thi công trên công trường.
Dự án đang trong giai đoạn thi công nước rút.
Do vậy, ngoài việc bảo đảm tiến độ.
Chất lượng được đặc biệt quan tâm và giám sát chặt chẽ.
Vec kiên quyết xử lý kịp thời.
Triệt để các tồn tại về chất lượng để khi dự án hoàn thành.
Đưa vào sử dụng phải đạt chất lượng cao.
Ban quản lý dự án cũng đã.
Cùng với tư vấn giám sát đã kịp thời.
Tức là thay thế những nhà thầu yếu kém trên công trường.
Thậm chí là đến từ khi triển khai dự án đến nay.
Thì đã thay thế khoảng 5 nhà thầu.
Giám đốc điều hành của các nhà thầu.
Cộng với những cái việc là thay thế những cái nhà thầu đảm bảo năng lực để vào thi công.
Hiện nay, các nhà thầu không chủ quan với những diễn biến tiến độ.
Và áp lực còn tồn đọng.
Các đơn vị thi công trực tiếp ký cam kết triển khai cao điểm thi đua.
Với quyết tâm về đích.
Đưa đoạn tuyến Đường Sơn Tiên Phong thông xe kỹ thuật.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Lập thành tích chào mừng 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến.
mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Tháng 12 năm 2016.
Năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.